Lực lượng biên phòng Phần Lan cho biết nước này đã xây dựng được đoạn hàng rào đầu tiên trên biên giới với Nga.
Đoạn hàng rào dài 3 km ở khu vực gần cửa khẩu Imatra, miền đông nam của Phần Lan.
Dự kiến hàng rào mà Phần Lan xây dựng trên biên giới với Nga dài 200 km với chiều cao 3 m và có thép gai bên trên.
Ước tính hàng rào này sẽ được hoàn thành vào năm 2026 và chi phí xây dựng vào khoảng 380 triệu euro.
Khoảng 70% hàng rào này được dựng lên ở miền đông nam Phần Lan.
Một số đoạn ngắn hơn sẽ được xây dựng ở miền Trung và khu vực biên giới vùng Bắc Cực mà phần lớn không có người ở thuộc vùng Lapland.
Sau nhiều thập kỷ không liên kết quân sự, Phần Lan vào ngày 4 tháng 4 đã chính thức trở thành thành viên thứ 31 của NATO.
Đánh dấu một sự thay đổi lớn đối với an ninh Đông Bắc châu Âu.
Làm tăng thêm khoảng 1.300 km, tương đương với 830 dặm biên giới giữa khối liên minh quân.